các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhà nước Khmer Krom tại các tỉnh Tây Nam Bộ chính là thủ đoạn gây hận thù trong đồng bào Khmer.
Qua đó kích động số chống đối cực đoan tiến hành các hoạt động đòi ly khai tự trị.
Với hơn 1,3 triệu người, đồng bào Khmer Tây Nam Bộ có truyền thống yêu nước, đoàn kết, gắn bó.
Cùng các dân tộc đấu tranh chống giặc ngoại xâm, góp phần quan trọng vào sự nghiệp giải phóng dân tộc và dựng xây đất nước.
Sự hình thành, ổn định và phát triển của vùng đất Nam Bộ từ xa xưa đến ngày nay là minh chứng về sự đoàn kết.
Một yếu tố nội sinh để cùng nhau phát triển của các dân tộc Kinh, Khmer, Chăm, Hoa.
Trong chỉnh thể của một nước Việt Nam độc lập, thống nhất.
Một chân lý không thể phủ nhận, đó là nước Việt Nam là một, dân tộc Việt Nam là một.
Song các thế lực thù địch từ bên ngoài vẫn không từ bỏ âm mưu chia rẽ đoàn kết dân tộc.
Không ngừng kích động tư tưởng dân tộc hẹp hòi, đòi ly khai, tự trị trong cộng đồng người Khmer.
Xuyên tạc lịch sử vùng đất Nam Bộ, hòng phá hoại, chia rẽ mối quan hệ láng giềng hữu nghị giữa hai nước Việt Nam và Campuchia.
Trong thời gian qua thì các thế lực thù địch ở bên ngoài, đặc biệt là cái liên đoàn Khmer Campuchia Gom, gọi tắt là KKF đó,
Không từ bỏ cái âm mưu ý đồ là đòi là thành lập cái nhà nước Khmer ở Tây Nam Bộ.
Là tách cái Phật giáo Nam Tông ra khỏi cái giáo hội Phật giáo Việt Nam và tách ra khỏi cái sự quản lý của nhà nước.
Đó là cái âm mưu xuyên suốt của các tổ chức phản động bên ngoài.
Cái đó là mình phải đoàn kết với nhau, mình đừng có chia rẽ đoàn kết cái ba dân tộc Kinh, Hoa, Khmer.
Mình phải đùm bọc với nhau, mình phải đánh cái sự mà người ta phá rối của chúng ta.
Mình phải đánh cái đó cho nó tiêu diệt hết để cho vững chắc cái tổ quốc của chúng ta.
Với truyền thống văn hóa phong phú và Phật giáo Nam Tông giữ vai trò là tôn giáo của dân tộc.
Hầu hết các lễ hội và sinh hoạt của người Khmer đều gắn liền với sự tích của Phật giáo Nam Tông.
Như Chônchonam Thmey, Don Tan, Óc Ong Bóc.
Phật giáo Nam Tông trở thành cốt lõi của nền văn hóa Khmer đặc sắc và phong phú.
Góp phần trong việc bảo tồn, bổ sung và phát triển bản sắc văn hóa truyền thống.
Lợi dụng vấn đề này, các đối tượng chống đối tìm cách tiếp cận.
Một số sư tăng có quan hệ và bị chi phối bởi các mục đích chính trị từ bên ngoài.
Thông qua việc tài trợ học bổng, đi nước ngoài học tập và một số hoạt động xã hội.
Nhằm xây dựng lực lượng từ bên trong, ngấm ngầm tuyên truyền các tư tưởng cực đoan.
Thù địch, xuyên tạc chống phá Đảng và nhà nước.
Những năm qua, đã manh nha xuất hiện một số tổ chức hội nhóm của các sư tăng Khmer.
Có ý đồ chống đối, gây mất an ninh trật tự ở một số địa phương trong khu vực.
Chủ yếu là lợi dụng là vấn đề là khó khăn của đồng bào dân tộc Khmer ở Bạc Liêu.
Nói riêng cũng như các tỉnh Tây Nam Bộ là về vật chất, về đời sống khó khăn.
Thì họ chuyển là tiền.
Hoặc vật chất về để họ lôi kéo mua chuộc để vào các hoạt động chống phá.
Thứ hai nữa là họ lợi dụng các cái diễn đàn quốc tế để họ kêu gọi là các cái nghị sĩ.
Cũng như là thông qua các tổ chức là nhân quyền thế giới.
Để họ là tuyên truyền xuyên tạc là chủ trương chính sách đảng, pháp luật của nhà nước của Việt Nam.
Cho rằng là Việt Nam vi phạm dân chủ dân quyền, là đàn ép người Khmer.
Họ cho rằng như thế.
Vấn đề nữa là họ muốn quốc tế hóa vấn đề Khmer.
Và muốn là thành lập cái nhà nước Khmer Gom tại Tây Nam Bộ.
Trong đó có Bạc Liêu.
Hoạt động của các tổ chức chính trị phản động lợi dụng sự thiếu hiểu biết của một bộ phận người dân tộc thiểu số ở Nam Bộ.
Để gieo rắc những thông tin sai trái, xuyên tạc.
Chúng lợi dụng internet thường xuyên thu thập thông tin, tình hình trong nước.
Sau đó đăng tải trên mạng xã hội, bóp méo sự thật, vu cáo chính quyền địa phương.
Vi phạm dân chủ.
Nhân quyền, đàn áp dân tộc và cung cấp cho các thế lực thù địch bên ngoài nhằm thực hiện mưu đồ chống phá.
Nói về mạng xã hội thì nó hiện giờ thì nó toàn cầu.
Ở bển làm cái gì mình ở đây cũng thấy cũng nghe.
Ở đây làm cái gì ở bển thì cũng thấy cũng nghe.
Nhưng mà có một số thì phát biểu thì nó sự thật.
Có một số phát biểu thì cũng làm chia rẽ khối đại đoàn kết trong cộng đồng dân tộc Việt Nam mình.
Bây giờ họ lợi dụng cái.
Cái mạng internet để họ tuyên truyền lôi kéo.
Và họ lợi dụng những cái vụ việc mà xảy ra ở trên cái.
Trong cái vùng đồng bào dân tộc Khmer ở Tây Nam Bộ nói chung, trong đó Bạc Liêu.
Để họ chuyển ở bên ngoài.
Để họ tuyên truyền xuyên tạc sai lệch vụ việc.
Và kích động đồng bào Khmer của mình là.
Là để gây mất an ninh trật tự địa phương.
Những năm qua, cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Người có uy tín trong đồng bào và lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu.
Thường xuyên tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Tuyên truyền phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Nhất là âm mưu diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch, phản động.
Đồng thời vận động chức sắc và tín đồ.
Tích cực hưởng ứng các phong trào thi đua yêu nước.
Tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xây dựng các mô hình điển hình tiên tiến.
Tự phòng tự quản về an ninh trật tự.
Và thực hiện có hiệu quả các cuộc vận động ở địa phương.
Như chung sức xây dựng nông thôn mới.
Toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Đã thật sự phát huy tinh thần yêu nước.
Xây dựng vững chắc khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nó xuyên tạc tức là không có.
Mình phải hiểu chữ xuyên tạc, đã nói chữ xuyên tạc thì không có.
Thì sư xin khẳng định đó là cái luận điệu đó là không có đúng.
Bản thân sư.
Và đối với bóng.
Tàu chuột Cá Đôn này.
Đó là những cái xuyên tạc vô cớ.
Không có đúng.
Tức là không.
Nhà nước chúng ta.
Chính quyền Đảng và nhà nước chúng ta luôn.
Hỗ trợ, luôn ủng hộ các tôn giáo.
Đều sinh hoạt tín ngưỡng.
Bình đẳng giống nhau.
Các dân tộc đều có quyền sống bình đẳng giống nhau hết, không có sự xuyên tạc hoặc là đàn áp một dân tộc nào.
Nói riêng dân tộc Khmer, tất cả các dân tộc khác cũng như vậy.
Đều sống bình đẳng.
Trong tỉnh Bạc Liêu mình cũng chưa có phát hiện.
Nhóm người kể cả quý sư và Phật tử.
Chưa có nhóm người mà.
Để cho các phần tử xấu ở ngoài.
Để móc mối rồi tham gia.
Cùng chống đối với Đảng, nhà nước.
Trong tỉnh Bạc Liêu thực tế là nó như thế.
Đảng và nhà nước ta hết sức quan tâm.
Tạo mọi điều kiện tốt nhất.
Cho đồng bào Khmer phát triển toàn diện.
Hàng loạt những chính sách an sinh xã hội, kinh tế.
Hỗ trợ vốn sản xuất, đất sản xuất.
Đất ở, nhà ở.
Và nước sạch sinh hoạt.
Cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số nghèo.
Đời sống khó khăn.
Riêng chính sách hỗ trợ giúp đỡ bà con nghèo.
Nhất là những dịp lễ Tết cổ truyền Chôl Chnam Thmây của đồng bào Khmer.
Đã góp phần làm ấm hơn tình đoàn kết dân tộc.
Kết quả thực hiện những chính sách này.
Đã góp phần quan trọng trong việc xóa đói giảm nghèo hiệu quả.
Từng bước đem lại cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Cho bà con Khmer.
Đừng nghe lời tuyên truyền xuyên tạc.
Của kẻ xấu bên ngoài.
Mình có thể thử góp ý và đoàn kết.
Kinh Hoa Khmer.
Làm sao mà để tư tưởng.
Cho vững chắc.
Để bảo vệ an ninh tổ quốc của chúng ta.
Trong đất nước chúng ta được vững mạnh.
Thì có chúng ta.
Mới vững mạnh được.
Còn nếu mà chúng ta.
Nghe tuyên truyền xuyên tạc của kẻ xấu.
Thì cái đó là.
Không nên, không tốt.
Trong gia đình mình và trong thân tộc và trong.
Xã hội của chúng ta.
Gần đây cũng có nghe vấn đề mà hội Khmer Krom.
Nó tuyên truyền cũng như là xuyên tạc.
Nói xấu về Đảng, nhà nước.
Nhằm cũng như là phá hoại tình đoàn kết dân tộc.
Bình. Nhưng mà thật sự thì dân ở đây không có ai tin nó đâu.
Cũng như là mình sống ở đây, người đồng bào dân tộc Khmer hưởng được nhiều về chính sách.
Ưu đãi của nhà nước.
Như là chính sách đoàn kết dân tộc.
Chính sách ưu đãi cho đồng bào dân tộc.
Một sự lãnh đạo của Đảng.
Của nhà nước.
Rất là đúng đắn.
Có sự quan tâm.
Đặc biệt tới người đồng bào dân tộc.
Nói chung mà người Khmer nói riêng.
Tức là lo từ cái đời sống.
Lo nhà cửa rồi cho mượn.
Vốn đồ này kia mọi thứ.
Tạo điều kiện cho người đồng bào dân tộc Khmer.
Được cuộc sống.
Là khá giả.
Mà yên tâm để sản xuất.
Không phân biệt những cái dân tộc nào hết.
Do đó Đảng lãnh đạo một cái cách.
Rất là hay, làm cho.
Đồng bào dân tộc Khmer là rất là tin tưởng.
Mục đích kêu gọi thành lập cái gọi là Khmer Krom.
Hoặc kêu gọi sáp nhập Tây Nam Bộ vào Campuchia.
Hành động này đe dọa nghiêm trọng chủ quyền lãnh thổ hợp pháp của Việt Nam.
Chúng muốn kích động đồng bào Khmer ở Việt Nam.
Và người dân Campuchia chống phá.
Và chia rẽ mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Là hai nước láng giềng có chung biên giới.
Cùng là thành viên ASEAN.
Tình đoàn kết hữu nghị.
Là giá trị tốt đẹp, bền vững.
Được hun đúc từ lịch sử hàng nghìn năm của hai nước Việt Nam Campuchia.
Và được thử thách trong ngọn lửa cách mạng chống kẻ thù chung.
Tại lễ kỷ niệm 45 năm.
Con đường tiến tới đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot.
Tổ chức ngày 20 tháng.
Thủ tướng Campuchia Hun Sen khẳng định.
Rằng hành động của Việt Nam là hoàn toàn đúng đắn.
Các chiến sĩ quân tình nguyện Việt Nam.
Đã tham gia cùng Campuchia.
Trong sự nghiệp giải phóng đất nước.
Cứu nhân dân Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot.
Hồi sinh và phát triển đất nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và Thủ tướng Hun Sen bày tỏ vui mừng.
Khi cùng với sự vươn lên mạnh mẽ không ngừng của đất nước chùa Tháp.
Tình đoàn kết hữu nghị truyền thống.
Và quan hệ hợp tác toàn diện tốt đẹp giữa Việt Nam và Campuchia.
Tiếp tục được củng cố và phát triển.
Trên nhiều lĩnh vực.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Góp phần quan trọng vào hòa bình.
Ổn định, phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Hai thủ tướng khẳng định.
quan trọng mối quan hệ láng giềng tốt đẹp

mong muốn công nữ củng cố

Toàn diện.

Hợp tác trong các lĩnh.
Vực, cùng nhau thắt chặt, làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống quý báu giữa hai dân tộc, mãi mãi xanh tươi.
Thưa quý vị.
Nhận diện âm mưu thành lập nhà nước Khmer Krom.
Với thủ đoạn kích động.
Gây hận thù chia rẽ dân tộc.
Hòng xúi giục người dân biểu tình.
Bạo loạn gây mất ổn định chính trị xã hội.
Nhằm tạo cớ can thiệp xâm phạm độc lập, chủ quyền.
Và toàn vẹn lãnh thổ của Việt Nam.
Phá hoại quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Campuchia.
Được coi là một mũi nhọn để công kích chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Dưới chiêu bài tự do tôn giáo, dân chủ, nhân quyền.
Chúng ráo riết tiến hành các hoạt động.
Chống chính quyền.
Chống chế độ xã hội chủ nghĩa.
Tiến tới phủ nhận.
Xóa bỏ vai trò của Đảng, nhà nước ta.
Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.